Bộ bài Tarot ra đời tại châu Âu, nơi khai sinh các giá trị triết học cơ bản của con người.
Bài tarot vì thế cũng mang những giá trị triết học mà đến nay người ta vẫn luôn tìm cách giải mã.
Lấy cảm hứng từ bộ bài Tarot, họa sĩ Bùi Hoàng Dương đã khắc họa 78 khoảnh khắc về định mệnh con người với nghệ thuật.
Triển lãm trưng bày 78 bức tranh sơn dầu trên toan được họa sĩ Bùi Hoàng Dương chuyển hóa, phóng tác 78 lá bài tarot.
Thành 78 tranh tarot dạng vẽ minh họa.
Thông qua triển lãm, họa sĩ muốn kể sâu hơn bên trong nhân dạng con vật nhưng lại chứa đựng xúc cảm con người.
Khiến ta cảm nhận và hiểu cách con người đã cư xử với sự sinh tồn của chính mình, đồng loại hay các sinh thể khác như thế nào.
Triển lãm diễn ra từ nay đến hết ngày bảy tháng 3 tại 29 Hàng Bài, Hà Nội.